Do đã nằm trọn trong khối không khí lạnh tăng cường với bản chất khô.
Nên trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt độ giảm xuống ở ngưỡng là 13 mười 19 độ, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Tuy nhiên sang đến ngày 13, khi không khí lạnh được tăng cường yếu thì mưa rải rác sẽ xuất hiện trở lại.
Cùng với đó, nền nhiệt độ tiếp tục sẽ giảm.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là chỉ có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trời rét, với ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày là từ 17 đến 20 độ, vùng núi có nơi rét đậm.
Sau đó từ ngày 13, khi không khí lạnh được tăng cường thì mưa trên khu vực này sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm đi đôi chút.
Đối với miền Trung, cùng với quá trình tăng cường xuống phía Nam của khối không khí lạnh.
Sẽ gây mưa gia tăng trở lại tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong hôm nay.
Nhưng từ ngày mai thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Với nền nhiệt độ ở Bắc Trung Bộ cũng giảm thấp, trời rét, có nơi rét đậm.
Giao động ở mức là từ 15 đến 22 độ, còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế là từ 18 đến 23 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng sẽ có mưa giảm chỉ còn ở diện vài nơi.
Về nhiệt độ thì ở phần phía bắc của khu vực này giao động trong khoảng là 19 đến 27 độ, trời hơi se lạnh lúc đêm và sáng.
Phần còn lại thuộc khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận vẫn ổn định ở ngưỡng là 23 ba mươi một độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên.
Ở đây do nằm xa khối không khí lạnh và cũng chưa có hình thế gây mưa trái mùa nào.
Nên trong cả 3 ngày tới vẫn ít mưa, ban ngày còn nắng gián đoạn với mức nhiệt đạt ở trong khoảng là từ 16 đến 31 độ.
Có một vài nơi còn cao hơn.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Trong ngày thì tại khu vực này sẽ có nắng yếu với nền nhiệt độ cao nhất là ở mức từ 30 đến 33 độ, có nơi sẽ cao hơn.